Nhân kỷ niệm 76 năm ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam, vừa qua tại Hà Nội, Trung tâm Phát thanh và Truyền hình Quân đội đã tổ chức chương trình nghệ thuật với chủ đề Bài ca không quên.
Chương trình Bài ca không quên gồm 17 tác phẩm được dàn dựng công phu với chủ đề ca ngợi Đảng, Bác Hồ, ca ngợi quân đội nhân dân Việt Nam và tình yêu quê hương đất nước.
Chương trình có sự tham gia của các nghệ sĩ Trần Mạnh Hùng, Đồng Quang Vinh, nghệ sĩ ưu tú Đăng Dương, nghệ sĩ Lan Anh, nghệ sĩ saxophone Trần Mạnh Tuấn.
Với những tác phẩm kinh điển của nền âm nhạc cách mạng Việt Nam như Người chiến sĩ ấy, Phi đội ta xuất kích, Năm anh em trên một chiếc xe tăng, Bài ca không quên, chương trình đã để lại ấn tượng sâu sắc cho khán giả.
Chương trình nghệ thuật Bài ca không quên góp phần tuyên truyền sâu rộng trong các tầng lớp nhân dân về truyền thống lịch sử hào hùng quân đội nhân dân Việt Nam.